Sau khi tiến hành điều tra, Công an huyện Gia Lâm đã thông tin về người đàn ông tự xưng là tiến sĩ.
Khi chửi bới, xúc phạm cán bộ trực chốt phòng chống dịch covid mười chín.
Cụ thể, người đàn ông có bằng tiến sĩ và đang làm giám đốc marketing cho một công ty.
Nhưng không phải là người của VTV.
Chiều ngày 16 tháng 8, lãnh đạo Công an huyện Gia Lâm, Hà Nội cho biết đơn vị đã giao Công an xã Đặng Xá.
Gia Lâm tham mưu cho Ủy ban nhân dân xã để xử lý các vi phạm về quy định phòng chống dịch.
Đối với ông Nguyễn Đê, 38 tuổi, hộ khẩu thường trú tại Đống Đa, Hà Nội.
Hiện sống tại khu đô thị Đặng Xá, người tự xưng là tiến sĩ.
Chửi bới cán bộ kiểm soát chống dịch tại chốt kiểm dịch.
Ông Đê đã bị xử lý hành chính về hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch COVID-19.
Công an huyện Gia Lâm cũng cho thông tin ông Đê tự nhận mình là người của VTV.
Đài Truyền hình Việt Nam là không đúng.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 15 tháng 8, ông Đê đã đi xe máy về nơi ở tại khu đô thị Đặng Xá.
Khi đến chốt kiểm dịch số 12 thuộc khu đô thị Đặng Xá, Gia Lâm, Hà Nội.
Ông có biểu hiện say rượu, không đeo khẩu trang nên bị lực lượng trực chốt yêu cầu dừng xe kiểm tra giấy tờ.
Thấy cán bộ trực chốt nhắc nhở đeo khẩu trang, ông Đê liền quát lớn.
Tao là VTV, là tiến sĩ đấy, đừng có chỉ vào mặt tao. Bây giờ như nào, cần giấy tờ gì, nói.
Sau khi sự việc được đăng tải, nhiều người dân đã tỏ thái độ bức xúc và cho rằng đây là hành vi thiếu văn hóa.
Khi người càng có bằng cấp cao thì càng không được ứng xử lệch chuẩn.
Đồng thời cho rằng xử lý hành chính là quá nhẹ cho hành vi này.